Tại thành phố Đồng Hới, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của chính phủ đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Quảng Bình.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương, đánh giá cao sự nỗ lực và những kết quả nổi bật mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Bình đạt được.
Nhất là trong điều kiện gặp rất nhiều khó khăn do ảnh hưởng của sự cố ô nhiễm môi trường biển năm 2000.
Đến nay nền kinh tế xã hội của tỉnh tăng cao, nhất là trong lĩnh vực du lịch, sản xuất được phục hồi, đời sống nhân dân ổn định hơn.
Thủ tướng cho rằng về cơ bản Quảng Bình vẫn là địa phương còn nhiều khó khăn, thách thức, thiên tai khắc nghiệt, kinh tế quy mô nhỏ, sức cạnh tranh thấp, đời sống nhân dân còn khó khăn.
Để giúp Quảng Bình đi lên, Thủ tướng gợi ý tỉnh cần cơ cấu lại các ngành kinh tế, dịch vụ hóa nền kinh tế, lấy du lịch nền tảng để phát triển.
Muốn vậy, trước hết Quảng Bình cần nâng cao chất lượng quy hoạch, tập trung cải cách thủ tục hành chính, tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển, đào tạo, nâng cao nguồn nhân lực chất lượng cao, phục vụ phát triển kinh tế xã hội, tăng cường quảng bá, giới thiệu tiềm năng địa phương qua các phương tiện truyền thông, internet, xây dựng cho được cộng đồng làm du lịch.